Nghị quyết lần này đề ra đầy đủ đồng bộ các giải pháp đáp ứng yêu cầu của giai đoạn phát triển mới.
Bao gồm các nhóm nhiệm vụ giải pháp về hoàn thiện thể chế, chính sách phát triển và đẩy mạnh liên kết vùng.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế vùng gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng để phát triển nhanh và bền vững vùng.
Các tiểu vùng và các địa phương trong vùng phát triển khoa học công nghệ, đẩy mạnh đổi mới sáng tạo.
Chuyển đổi số, phát triển văn hóa xã hội, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Quản lý sử dụng có hiệu quả tài nguyên, bảo vệ môi trường, thích ứng với biến đổi khí hậu, bảo đảm vững chắc quốc phòng an ninh, xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị thật sự trong sạch vững mạnh.
Khơi dậy và phát huy cho được mạnh mẽ hơn nữa truyền thống văn hiến cách mạng, tinh thần yêu nước.
Tính chủ động sáng tạo, ý chí vươn lên, tự lực tự cường của cán bộ, đảng viên và nhân dân các địa phương trong vùng.
Quyết vượt lên chính mình, khắc phục tư tưởng tự mãn, bằng lòng với.
Trái lại, phải có ý chí và quyết tâm cao hơn nữa, quyết vươn lên làm cho bằng được những cái mục tiêu đề ra.
Đáp ứng được yêu cầu cho bản thân, gia đình, quê hương, đất nước.
Trên cơ sở đổi mới về tư duy và nhận thức, cần khẩn trương đẩy mạnh việc xây dựng hoàn thiện thể chế chính sách phát triển vùng.
Chính phủ và các cơ quan ở trung ương cần tăng cường phối hợp với các địa phương trong vùng.
Sớm xây dựng, hoàn thiện, ban hành và triển khai thực hiện luật pháp, chính sách.
Ưu tiên vượt trội, có tính đột phá cao cho phát triển vùng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu ngay sau hội nghị này, các cấp ủy và tổ chức Đảng ở Trung ương.
Và các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị trong toàn hệ thống chính trị ở các địa phương trong vùng.
Cần khẩn trương xây dựng kế hoạch hành động, chương trình học tập quán triệt và triển khai thực hiện nghiêm túc nghị quyết.
Gắn với tiếp tục đẩy mạnh thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đảng đoàn Quốc hội, Ban cán sự Đảng Chính phủ cần ráo riết chỉ đạo khẩn trương xây dựng.
Ban hành chương trình hành động triển khai thực hiện nghị quyết.
Giao nhiệm vụ cụ thể cho các bộ ngành ở trung ương và các địa phương trong vùng.
Hôm nay, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tham dự diễn đàn hợp tác an ninh cộng đồng toàn cầu lần thứ nhất.
Diễn đàn có sự tham gia của hơn 40 lãnh đạo các cơ quan thực thi pháp luật, các nước, tổ chức quốc tế.
Tại diễn đàn lần này, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam cũng đã có bài phát biểu ghi hình trực tuyến quan trọng. Diễn đàn Hợp tác An ninh Cộng đồng.
Nỗ lực thúc đẩy và làm sâu sắc hợp tác an ninh cộng đồng giữa các quốc gia.
Kiên trì dựa vào an ninh phổ biến để đảm bảo cùng phát triển, dựa vào phát triển bền vững để thúc đẩy an ninh bền.
Vững. Chủ đề của diễn đàn xoay quanh bốn nội dung: hợp tác, sáng tạo, pháp trị, cùng thắng.
Để tiến hành thảo luận. Trong bài phát biểu ghi hình trực.

Viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam nêu rõ, Việt Nam hoan nghênh chủ trương các cơ quan an ninh, cảnh sát, nội vụ các nước và các tổ chức phòng chống tội phạm quốc tế cần đoàn kết, chia sẻ thông tin, thúc đẩy đối thoại trên cơ sở tin cậy lẫn nhau, tăng cường hợp tác cùng có lợi trên nguyên tắc tuân thủ luật pháp quốc tế và các chuẩn mực chung nhằm duy trì hòa bình, ổn định khu vực và thế giới.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị thống nhất nhận thức, xây dựng lòng tin chiến lược và hoàn thiện khuôn khổ hợp tác giữa các nước về giải quyết các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống, làm cơ sở cho hợp tác quốc tế có hiệu quả trên cơ sở tôn trọng độc lập chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, bảo vệ lợi ích quốc gia dân tộc. Các nước.

Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị thiết lập cơ chế hợp tác cụ thể, hiệu quả và tăng cường chia sẻ thông tin giữa các nước, cả ở cấp quốc gia và giữa các cơ quan chuyên ngành của mỗi nước, qua đó giúp phát hiện sớm và chủ động phòng ngừa, ứng phó có hiệu quả hơn với các mối đe dọa an ninh.
Hợp tác chia sẻ thành tựu khoa học, công nghệ, đào tạo nhân lực và huy động nguồn lực tài chính phục vụ cho phòng ngừa và ứng phó với các mối đe dọa an ninh.
Các nước cần tăng cường hỗ trợ nhau về khoa học, công nghệ.
Tài chính và đào tạo nguồn nhân lực, tiềm lực kinh tế và để nâng cao cái khả năng ứng phó với các thách thức đe dọa về an ninh trong khu vực và trên thế giới.
Sáng nay, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Hội đồng Lý luận Trung ương, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội đã tổ chức hội thảo quốc gia Hệ giá trị quốc gia, hệ giá trị văn hóa, hệ giá trị gia đình và chuẩn mực con người Việt Nam trong thời kỳ.
Mới. Hội thảo có sự tham gia của khoảng 500 đại biểu là nhà khoa học, chuyên gia, nhà quản lý văn hóa, thường trực một số tỉnh ủy, thành ủy trực thuộc Trung ương, lãnh đạo một số cơ quan báo chí, truyền thông và văn phòng UNESCO tại Việt Nam ở ba điểm cầu Hà Nội, Thừa Thiên Huế và Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu khai mạc và định hướng hội thảo, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo cho biết.
Nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 13 đã nhấn mạnh một trong những quan điểm chỉ đạo cốt lõi và xuyên suốt là khơi dậy mạnh mẽ tinh thần yêu nước, ý chí tự cường dân tộc và khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, của nền văn hóa và con người Việt Nam, kết hợp sức mạnh dân tộc với sức mạnh thời đại, phát huy tối đa nội lực, tranh thủ ngoại lực, trong đó nguồn lực nội sinh, nhất là nguồn lực con người là quan trọng nhất.